Thủ tướng Chính phủ phê duyệt khung chính sách bồi thường, hỗ trợ, tái định cư, dự án cải tạo.
Nâng cấp các công trình thiết yếu đoạn Hà Nội - Vinh và đoạn Nha Trang - Sài Gòn.
Tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Hà Nội, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đồng Nai.
Chịu trách nhiệm chỉ đạo thực hiện khung chính sách đã được phê duyệt theo đúng quy định của pháp luật.
Dự án cải tạo nâng cấp các công trình thiết yếu đoạn Hà Nội Vinh có chiều dài 319,02 km qua 6 tỉnh thành phố.
Là Hà Nội, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa và Nghệ An. Thời gian thực hiện dự kiến từ 2018 đến năm 2021.
Đối với dự án cải tạo nâng cấp các công trình thiết yếu đoạn đường sắt Nha Trang Sài Gòn có chiều dài 411,27 km qua 6 tỉnh thành phố.
Gồm Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm 2021.